Tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, tỉnh đoàn Quảng Trị phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã tổ chức chương trình Hãy làm sạch biển năm 2018.
Hơn 600 cán bộ, đoàn viên, thanh niên và cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã tham gia chương trình Hãy làm sạch biển năm 2018 nhằm tuyên truyền cho người dân.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm về bảo vệ môi trường biển, hướng tới các hành vi sống thân thiện với môi trường.
Năm 2017, tỉnh Quảng Trị đã có hơn 150 lượt các tổ chức đoàn thực hiện có hiệu quả.
ngày thứ bảy tình nguyện, ngày chủ nhật xanh, thu gom hơn 20.000 tấn rác thải.
Có hơn 700 hộ gia đình ký cam kết bảo vệ môi trường biển, góp phần làm sạch đẹp cảnh quan môi trường.